Vụ nhãn năm nay do thời tiết không mấy thuận lợi nên sản lượng quả tươi bị giảm 2/3 so với các năm trước.
Và cũng vì mất mùa nên nhiều nhà vườn ở các vùng nhãn Hưng Yên đang ở trong tình trạng thất thu nặng.
Theo đánh giá, năm nay khí hậu biến đổi ảnh hưởng đến việc phân hóa mầm hoa.
Tỷ lệ nhãn cho quả chỉ đạt từ 20 đến 40% so với vụ năm trước, nhiều nhà vườn mất trắng.
Theo đó, tại các vùng thủ phủ của nhãn như huyện Khoái Châu, thành phố Hưng Yên, sản lượng quả tươi chỉ bằng 30% so với năm 2018.
Nhiều vùng trồng nhãn ở các huyện Tiên Lữ, Kim Động, Ân Thi sản lượng chỉ đạt.
Tại các địa phương này chỉ có từ 30 đến hơn 40% diện tích cho thu hoạch, các diện tích còn lại không có quả.
Hiện giá nhãn trên thị trường ở Hưng Yên cao gấp 2 lần so với cùng kỳ năm trước, giao động từ 25 đến 35 đồng một kg.
Nhãn ngon mua tại vườn có giá từ 50 đến 80 đồng một kg.
Cá biệt có loại nhãn đường phèn ở mức trên 130 đồng một kg.
Dù giá tăng cao hơn năm trước nhưng sản lượng giảm nhiều nên giá trị thu cũng giảm.
Với những vườn nhãn năm nay dù có được thu với giá cao nhưng cũng chỉ đủ bù vào chi phí đầu tư phân bón và công chăm sóc.
Còn những vườn quy mô lớn mà không có quả thì coi như lỗ nặng, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.